Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 h.
Mở đầu là thông tin bắt giữ tội phạm ma túy.
Hai đối tượng Đinh Thanh Trực và Thiều Văn Lai vừa bị công an huyện An Phú, tỉnh An Giang tạm giữ để điều tra xác minh làm rõ.
Hành vi vận chuyển trái phép khoảng 18,6 kg ma túy từ Campuchia về Việt Nam.
Trước đó, khi bị phát hiện và truy đuổi, các đối tượng đã ném bỏ hai túi bên trong có 17 gói màu vàng và màu xanh rồi tiếp tục bỏ chạy.
Số hàng hóa trên đã bị thu giữ.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, hai đối tượng Trực và Lai bị phát hiện và được mời về trụ sở để làm việc.
Bước đầu Trực khai nhận hai túi sách ném xuống đường có chứa ma túy.
Do nhóm của Trực vận chuyển từ Campuchia về Việt Nam.
Qua giám định sơ bộ, lực lượng công an xác định 17 gói màu vàng và màu xanh trong hai túi xách nói trên là ma túy có tổng trọng lượng khoảng 18,6 kg.
Liên quan đến vụ việc bé trai 17.
Tháng tuổi tử vong được xác định là do bị cô trông trẻ hành hung dẫn đến chấn thương sọ não.
Công an huyện Thường Tín, Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng bạo hành trẻ em.
Cùng với đó đang tiến hành các thủ tục cần thiết để truy tố các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Nơi xảy ra vụ việc là căn nhà một tầng ẩm mốc, đồ chơi chăn màn vứt bừa bộn trên nền nhà, khu bếp chật chội mất vệ sinh.
Đại diện Ủy ban nhân dân xã Vạn Điểm thừa nhận thiếu sót trong công tác quản lý địa bàn.
Đồng thời cho biết đây là cơ sở trông giữ trẻ tự phát.
Hồi tháng 11 năm 2022, xã đã lập biên bản đề nghị cơ sở dừng hoạt động.
Tại cơ quan công an, sau nhiều giờ thu thập tài liệu chứng cứ và đấu tranh.
Hai đối tượng Nguyễn Thị An và Nguyễn Thị Lành đã khai nhận nhiều lần đánh đập, bạo hành, làm cháu bé bị thương tích nặng dẫn tới tử vong.
Lý do được các đối tượng đưa ra là để rèn cháu vào quy củ của lớp vì cháu là học sinh mới.
Khi được yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn tại đường Trần Nhật Duật, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Một đối tượng đã ngoan cố né tránh bằng cách là cố tình điều khiển xe ô tô hất văng một chiến sĩ lên nóc capo.
Đó là Nguyễn Đức Trung sinh năm 1991, trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đối tượng ngay lập tức đã bị công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội tạm giữ hình sự.
Cụ thể, quá trình kiểm tra nồng độ cồn tại số 3 Trần Nhật Duật, phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm.
Tổ công tác đã yêu cầu Nguyễn Đức Trung dừng xe để thực hiện đo nồng độ cồn theo quy định.
Lúc này tài xế Trung bất ngờ nhấn chân ga tăng tốc bỏ chạy nên đã hất đại úy Nguyễn Anh Tú, cán bộ đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 lên nóc capo.
Sau đó đối tượng điều khiển xe bỏ chạy đến cửa chợ Long Biên thì bị tổ công tác chặn lại.
Qua kiểm tra, lái xe cho kết quả nồng độ cồn là 0,126 mg trên một lít khí thở.
Do làm ăn thua lỗ và để có tiền trả nợ.
Vương Trung Tá đã thuê nhiều xe ô tô có giá trị hàng tỷ đồng rồi đem đi cầm cố thế chấp.
Và hiện nay đối tượng Tá đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tiến hành bắt giữ cùng với 9 xe ô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Theo đó, đối tượng Vương Trung Tá, 35 tuổi, là người kinh doanh chạy xe dịch vụ và cho thuê xe ô tô tự lái.
Nhưng không có xe nên Tá đã ký hợp đồng thuê 5 chiếc xe của ba người khác.
Tuy nhiên, quá trình kinh doanh thua lỗ, nợ tiền và không có tiền.
Để trả nợ cho nên Tá đã mang các xe ô tô đã thuê đi cầm cố và thế chấp vay tiền được 675 triệu đồng trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn trên, Tá tiếp tục thuê 5 chiếc xe khác mang đi cầm cố và thế chấp được 585 triệu đồng.
Vào cuối tháng 2 năm 2023, các nạn nhân đã làm đơn tố cáo Tá đến cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum cho biết đang tiếp tục điều tra điểm chứa gỗ lậu vừa.
Được phát hiện tại mỏ khai thác cát sỏi trên sông Đắc Pơ Si ở xã Đắc Pơ Si, huyện Đắc Hà.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum phát hiện trong bãi chứa cát của điểm mỏ khai thác cát sỏi trên sông Đắc Pơ Si.
Đoạn qua thôn 7 xã Đắc Pơ Di có gỗ lậu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện hàng chục lóng gỗ được giấu dưới lớp cát.
Gỗ lậu được lâm tặc cất giấu ở nhiều điểm khác nhau.
Với 4 hộp gỗ đường kính khoảng 80 cm được xẻ thành hộp, lâm tặc cất giấu sát chân tường.
Có 6 cây gỗ tròn dài được nhận định là trục vớt ở dưới sông, cây dài nhất gần 30 mét.
Ngoài ra còn có 11 lóng gỗ tròn được cất giấu ở những điểm khác.
Trong số gỗ bị phát hiện, một số đã ngâm lâu ngày dưới nước, một số khác thì có dấu hiệu mới khai thác từ rừng.
Riêng 11 lóng gỗ vừa khai thác, lâm tặc để lộ thiên nhưng ở dưới khe trong bãi tập kết.
Nên từ ngoài nhìn vào rất khó có thể phát hiện.
Vào tối ngày 4 tháng 3 tại xã Đại Đồng, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An đã xảy ra một đám cháy lớn.
Khiến ngôi nhà và nhiều tài sản của ông Nguyễn Doãn Sơn gần như bị thiêu rụi và thiệt hại lên đến gần 1 tỷ đồng.
Thời điểm xảy ra vụ cháy không có người ở nhà.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nghệ An đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường. Nó nào chạy cho tao gì?
Cùng các phương tiện chữa cháy.
Gia đình ông Sơn chuyên cho thuê rạp đám cưới cho nên phần lớn các vật liệu của cơ sở như vải, phông màn là vật liệu dễ cháy.
Cho nên lửa bốc rất nhanh, cả căn nhà gần như bị thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Với đặc thù là huyện miền núi, đa phần là đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh từng là địa bàn nóng về tình trạng người dân thường xuyên xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động làm thuê.
Tuy nhiên, với sự chủ động triển khai đồng bộ nhiều biện pháp của cơ.
Công an huyện Tiên Yên, cho đến nay thì tình trạng này đã được xử lý ngăn chặn.
Đây là trường hợp công dân Dương Cắm Phùng, chú thôn Khay Ve, xã Phong Dụ, huyện Tiên Yên.
Vừa bị công an huyện Tiên Yên xử lý về hành vi xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc trước đó.
Qua khai thác được biết, năm 2018, Phùng và bốn người khác xuất cảnh trái phép từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Theo đường mòn lối mở khu vực cửa khẩu Chi Ma, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn để lao động làm thuê.
Nhẹ dạ cả tin vào những lời rụ rỗ.
Việc nhẹ lương cao, Phùng trở thành nạn nhân bị bóc lột sức lao động nơi xứ người.
Phùng được giải thoát khi phía lực lượng chức năng Trung Quốc phát hiện, bắt giữ và trao trả về Việt Nam.

giới thiệu việc đi qua đây là bắt nạn đánh đập bị lạc bị lừa
hơn năm dòng rủi làm thuê nhưng khi trở về vẫn tay trắng
cùng với nỗi sợ hãi trong từ từ
Dấu hiệu xuất cảnh trái phép đã giảm hẳn, đặc biệt là năm 2022 và 2023 đến nay không còn diễn ra cái tình trạng xuất nhập cảnh trái phép. Lực lượng an ninh công an huyện Tiên Yên tăng cường gọi hỏi các đối tượng liên quan.
Có quá trình xuất cảnh trái phép để nhắc nhở, tuyên truyền.
Đồng thời tranh thủ vận động có hiệu quả đối với số người có uy tín trên địa bàn.
Nhằm tuyên truyền vận động giáo dục con cháu trong gia đình, dòng họ.
Bám bản, bám làng, đặc biệt với phương châm mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Là một tuyên truyền viên, thực hiện tốt công tác dân vận khéo.
Góp phần phòng chống các hoạt động liên quan đến xuất nhập cảnh trái phép.
Công an cùng với cán bộ đảng viên, đặc biệt là người uy tín ở thôn.
Tuyên truyền giải thích cho những người dân.
Nắm hiểu về pháp luật, về cái tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Và các thủ tục quy định theo quy định của nhà nước.
Từ đó thì các ngành đoàn thể tuyên truyền vận động đối với đoàn viên, hội viên.
Phối hợp với ngành công an.
Trong những năm qua, đặc biệt những năm gần đây.
Trên địa bàn xã Phong Dụ thì cũng không có trường hợp công dân.
Mà tự ý sang Trung Quốc mà xuất cảnh trái phép sang lao động Trung Quốc.
Và tình hình an ninh trên địa bàn 6 vụ là rất ổn định.
Bên cạnh triển khai có hiệu quả các mặt công tác công an.
Trong phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn các hành vi xuất nhập cảnh trái phép.
Công an huyện Tiên Yên còn chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan đoàn thể doanh nghiệp.
Tổ chức nhiều chương trình hướng nghiệp.
Tạo công ăn việc làm cho người dân, nhất là vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Để người dân yên tâm lao động sản xuất, làm giàu trên chính quê hương của mình.
Từ đó mà tình trạng xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Cũng được xử lý dứt điểm ngay từ gốc rễ.